Khoảng 17 h 30 phút ngày 15 tháng 1, lực lượng cảnh sát môi trường và cảnh sát giao thông công an tỉnh Kiên Giang phát hiện và tiến hành kiểm tra ô tô tải biển kiểm soát 69C03342 do tài xế Trần Văn Nghiệp, ngụ thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau điều khiển thì phát hiện trên xe có chở trên 200 kg tôm sú có tiêm tạp chất.
Vào khoảng thời gian trên, lực lượng công an phát hiện chiếc xe tải này đang lưu thông trên đường hành lang ven biển phía Nam, đoạn thuộc xã Đông Thái, huyện An Biên, có biểu hiện nghi vấn nên dừng xe kiểm tra thì bắt quả tang trên xe có chở gần 20 thùng xốp, trong đó có 8 thùng bên trong chứa hơn 200 kg tôm sú đã tiêm tạp chất nên tiến hành bàn giao cho Chi cục Quản lý Nông thủy sản tỉnh Kiên Giang lấy mẫu xét nghiệm.
Thì trong toàn bộ số tôm này đều có chứa chất CMC hay còn gọi là chất ổn định thực phẩm.
Tài xế Nghiệp cho biết chỉ là người chở thuê số tôm này cho các thương lái ở xã Thuận Hòa, huyện An Minh đến thành phố Cà Mau tiêu thụ. Hiện cơ quan chức năng tỉnh Kiên Giang tiến hành xử phạt hành chính theo quy định của pháp luật.
Hiện theo pháp luật hiện hành, tôm bơm tạp chất khi bị bắt giữ, cơ quan chức năng không được tịch thu tiêu hủy mà buộc người vi phạm đem loại bỏ tạp chất, sau đó nhận lại hàng. Hành vi này chỉ xử phạt hành chính.
Đây là lý do vì sao tôm bơm tạp chất vẫn còn tồn tại.